Kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 đã trải qua 10 ngày thảo luận với nhiều nội dung quan trọng.
Nhận được sự quan tâm của đông đảo cử tri cả nước.
Chỉ còn ít ngày nữa là đến phiên chất vấn những người đứng đầu các bộ ngành.
Về những vấn đề nóng đang còn tồn tại, chưa được khắc phục.
Cũng như việc thực hiện lời hứa trước cử tri tại kỳ họp trước.
Các đại biểu đánh giá cao về kết quả giải quyết kiến nghị cử tri của các bộ ngành và chính phủ.
Nhưng cũng có ý kiến cho rằng giải quyết những ý kiến cử tri cần thực chất hơn.
Chứ không phải chỉ trả lời trên văn bản hay giấy tờ.
Với kết quả đã có 2.290 trên 2.293 kiến nghị của cử tri được xem xét, giải quyết và trả lời theo quy định.
Đạt 99,87% tổng số kiến nghị đã chuyển.
Các đại biểu đánh giá cao hoạt động của Quốc hội, Chính phủ, các bộ ngành trung ương.
Đã trực tiếp lắng nghe và trả lời những vấn đề cử tri quan tâm, tạo niềm tin trong nhân dân cả nước.
Tuy nhiên, đại biểu cho rằng việc giải quyết các kiến nghị của cử tri.
Cần đi vào thực chất hơn.
Cụ thể, chứ không phải chỉ trả lời trên văn bản giấy tờ. Cái việc trả lời thì tôi nhận thấy rằng nó đang còn dừng lại ở cái vấn đề tức là trả lời bằng văn bản, và chính vì vậy cho nên khi mà đã trả lời rồi thì cử tri thấy rằng là cái việc đấy nó vẫn chưa được giải quyết trong thực tiễn, thì cử tri cho rằng là các bộ ngành, các cái cơ quan có thẩm quyền trả lời như vậy cho nó hết trách nhiệm và thể hiện cái trách nhiệm trước cử tri thôi.
Thế chứ còn là cái kết quả thực hiện trong thực tiễn cái tỷ lệ đạt thì nó vẫn là còn khá thấp.
Việc giải quyết các kiến nghị của cử tri không chỉ là vấn đề của riêng ngành đó.
Vì vậy, đại biểu đề nghị cần có sự vào cuộc của các bộ ngành liên quan để chung tay giải quyết các vấn đề mà cử tri quan tâm.
Tôi nghĩ là cái chuyển biến của lãnh đạo không thì chưa đủ.
Mà làm thế nào đó là các cái bộ nguồn máy bên dưới thì làm thế nào nó đồng bộ hơn.
Khi tôi tiếp xúc cử tri và các những người là người ta thực hiện để đến các cái công vụ, các cái khu vực, các lĩnh vực đó thì người ta cũng rất còn phàn nàn.
Phàn nàn là một cái thủ tục giấy tờ trả lời chuyển cũng còn chậm.
Tôi cho rằng là đang có rất nhiều lĩnh vực là được các bộ trưởng quan tâm và đã nỗ lực thực hiện.
Tuy nhiên rằng thì nếu như trong một cái nỗ lực của cá nhân một bộ trưởng và sự đồng thuận, đồng tâm, hợp ý.
Chung tay công sức của toàn ngành, nhưng mà nó vẫn còn phải có sự phối hợp, kết hợp.
Giữa các ngành với nhau và sự tạo điều kiện của những người thực thi pháp luật.
Việc giải quyết kiến nghị của cử tri ngày càng nề nếp bài bản, đề cao trách nhiệm của các cơ quan liên quan.
Từ khâu tiếp thu đến việc gửi các cơ quan có thẩm quyền, đặc biệt là trách nhiệm của chính phủ.
Thành viên Chính phủ, bộ ngành trung ương.
Tuy nhiên, đại biểu cũng cho rằng cần phải có sự thực hiện một cách rốt ráo.
Đừng để cử tri thì mong đợi mà bộ ngành lại bị cho là thờ ơ.